Xin chào quý vị khán giả đã đến với chương trình trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Sau đây là tin tức cập nhật mới nhất về tình hình dịch bệnh diễn ra tại thành phố Hà Nội.
Sau khi kết thúc đợt giãn cách xã hội, dịch bệnh đang có dấu hiệu quay trở lại.
thành phố đang ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch, riêng thị trấn Quốc Oai và xã Tiến Thắng ở cấp độ 3.
Kính mời quý vị cùng theo dõi chi tiết.
Hiện tại dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thông báo cấp độ dịch trên địa bàn thành phố với các tiêu chí.
Về tỷ lệ mắc mới tại cộng đồng, trên dân số, trên thời gian.
Và tiêu chí 2 về độ bao phủ vaccine.
Gia đình và con cái bạn đã được tiêm vaccine đủ hai mũi hay chưa?
Và những đứa trẻ dưới 18 tuổi thì sẽ có cơ chế tiêm vaccine như thế nào?
Kính mời quý vị cùng theo dõi chi tiết ngay sau đây.
Ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có thông báo 724 về đánh giá cấp độ dịch.
Trong phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, hiện thành phố ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch Covid-19.
Cùng với đó, 30 quận, huyện, thị xã đạt cấp độ 2.
Xã phường đạt cấp độ 2.
Xã phường đạt cấp độ 1.
Và có hai xã thị trấn, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai đạt cấp độ 3.
Bên cạnh đó, theo đánh giá của toàn bộ 579 xã phường, thị trấn.
Có hai xã đạt cấp độ 3 là thị trấn Quốc Oai và xã Tiến Thắng.
hai trăm bốn mươi năm xã phường đạt cấp độ hai
Và 332 xã phường đạt cấp độ 1.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội.
Trong đợt dịch thứ tư, trên địa bàn thành phố có 4.402 ca covid mười chín.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.691 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.711 ca.
Riêng ổ dịch tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 104 ca dương tính.
Và ổ dịch tại thôn Bạch Trữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Đã ghi nhận 46 ca dương tính.
Đến nay, Hà Nội đã cơ bản cho phép.

Các hoạt động và cơ sở kinh doanh dịch vụ được mở lại bình thường.
Trừ một số dịch vụ như karaoke, massage.
Hôm nay ngày 1 tháng 11, thành phố cũng thông báo cho học sinh.
Một số khối ở các huyện, thị xã được đi học trở lại.
Nếu địa bàn không có ca cộng đồng trong thời gian gần đây.
Ngoài Hà Nội, số người mắc Covid-19 mới từ vùng có dịch về.
Tăng tại nhiều tỉnh thành và bắt đầu có địa phương áp dụng biện pháp mạnh.
Dịch bệnh vẫn có chiều hướng lây lan trong cộng đồng.
thành phố Hà Nội cũng đã có những biện pháp phòng chống dịch thích hợp.
Trong thời gian này để đảm bảo được an toàn và hoạt động của người dân.
Hiện tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Phòng Covid-19 trên địa bàn thành phố là 98%, đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70%.
Tỷ lệ người từ 65 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19.
Là 48%, chưa đạt tỷ lệ tối thiểu là 80%.
Ngoài ra, trong 14 ngày gần đây, trên địa bàn thành phố ghi nhận
Ca mắc trong cộng đồng, đạt tỷ lệ 1 ca cộng đồng.
Trên 100.000 dân một tuần.
Như vậy, hiện thành phố và 30 quận huyện thị xã đạt cấp độ 2.
Trong phòng chống dịch Covid-19.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có kế hoạch.
Triển khai tiêm vaccine phòng Covid-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
trên địa bàn thành phố năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Theo kế hoạch, thành phố sẽ triển khai tiêm vaccine cho toàn bộ trẻ.
Trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi, bao gồm cả trẻ đi học hoặc không đi học.
Có chỉ định sử dụng vaccine theo khuyến cáo.
Của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Thành phố triển khai tiêm cho trẻ ngay khi tiếp nhận vaccine.
Và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Với mục tiêu trên 95% trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Sống trên địa bàn thành phố Hà Nội được tiêm chủng đủ mũi vaccine COVID-19.
Theo từng đợt phân bổ vaccine của Bộ Y tế.
Thời gian thành phố triển khai dự kiến trong quý 4 năm 2021.
Đến hết quý 1 năm 2022.
Theo lộ trình việc triển khai lứa tuổi từ cao đến thấp.
Tiêm trước cho lứa tuổi từ 16 đến 17 tuổi.
Và hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine.
Về tình hình dịch của thành phố.
Cũng theo kế hoạch này, khi nguồn vaccine chưa đủ.
Việc phân bổ số lượng vaccine cho các quận, huyện, thị xã.
Được triển khai theo thứ tự ưu tiên.
Đó là có ca F0 mới, có mật độ dân cư cao.
Có nhiều địa điểm thường tập trung đông người.
Nhiều ngành nghề dịch vụ, nhiều trường học.
Giáp ranh các tỉnh có dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Cửa ngõ giao thông đi lại, có khu cách ly tập trung.
Khi có đủ vaccine, việc triển khai được tiến hành đồng loạt trên toàn thành phố.
Căn cứ diễn biến tình hình dịch bệnh thực tế.
Tại thời điểm triển khai chiến dịch.
Thành phố sẽ có điều chỉnh, ưu tiên cụ thể.
Cho từng địa phương nhằm đảm bảo tối ưu.
Cho công tác phòng chống dịch bệnh với nguyên tắc.
Ưu tiên tiêm trước cho các nhóm đối tượng trẻ em.
Ở các quận, huyện đang có dịch.
Tùy thuộc vào tình hình dịch và thời điểm học sinh.
Quay lại trường học, việc triển khai tiêm cho trẻ.
Sẽ diễn ra tại cộng đồng hoặc trường học.
Cụ thể, tổ chức các điểm tiêm.
Tại trạm y tế xã, phường, thị trấn và các điểm tiêm chủng lưu động tại trường học, đồng thời huy động các điểm tiêm chủng tại bệnh viện.
Phòng khám trong và ngoài công lập.
Các bệnh viện bộ, ngành đóng trên địa bàn.
Các cơ sở tiêm chủng dịch vụ.
Và tăng cường hỗ trợ.
Nhân viên có chứng nhận an toàn tiêm chủng.
Tăng cường tại điểm tiêm.
Theo kế hoạch, ngành y tế chịu trách nhiệm.
Tập huấn cho cán bộ y tế tham gia tiêm chủng.
Cùng với đó, tổ chức điểm tiêm.
Bảo đảm an toàn, phòng và xử trí.
Phản vệ, giám sát sự cố bất lợi.
Sau tiêm chủng.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu thiết lập.
Các đường dây nóng của thành phố.
Ban chỉ đạo cấp quận, huyện, thị xã.
Và xã, phường, thị trấn.
Và tổng đài trả lời tự động.
Để tư vấn hướng dẫn tiêm chủng.
Trên cơ sở kế hoạch của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ủy ban Nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Xây dựng kế hoạch tiêm chủng.
Để chỉ đạo tổ chức tiêm chủng trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã.
Và xã phường thị trấn.
Chịu trách nhiệm công tác tổ chức tiêm chủng.
Rà soát đối tượng và lập danh sách đối tượng.
Cần tiêm chủng trên địa bàn.
Đến nay, có hai loại vaccine phòng COVID-19.
Được Việt Nam cấp phép có thể tiêm.
Cho trẻ em là Pfizer và Moderna.
Thời gian tổ chức tiêm.
Lứa tuổi này đã gần đạt được tỷ lệ nhất định.
Theo hướng dẫn của các hãng vaccine.
Hội đồng chuyên môn tiêm vaccine của Bộ Y tế.
Đã họp nên mở rộng đối tượng tiêm.
Để bảo đảm độ bao phủ cao hơn.
Vì vậy, Bộ Y tế ban hành hướng dẫn.
Tiêm vaccine cho trẻ em.
Chiến dịch tiêm cho trẻ em có trọng tâm, trọng điểm.
Có lộ trình trước mắt ưu tiên.
Tiêm cho lứa tuổi 16 đến 17 tuổi.
Và tiêm cho khu vực có nguy cơ cao.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên nhấn mạnh.
Theo đại diện Cục Y tế Dự phòng.
Một số địa phương đã rà soát lập kế hoạch.
Tiêm vaccine cho trẻ em.
Một số tỉnh triển khai tiêm cho trẻ em vào đầu tháng 11.
Bên cạnh đó, ngoài thành phố Hà Nội,
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang triển khai mạnh.
Việc tiêm vaccine cho trẻ em.
Hơn 400.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã được tiêm vaccine.
Trong đó có 42 trường hợp phản ứng nhẹ.
Sau tiêm đều được xử lý kịp thời và ổn định.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên.
Trong cả nước tiêm vaccine cho trẻ em.
Bộ Y tế hiện đã phê duyệt.
Hai loại vaccine tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Là vaccine của Pfizer và của Moderna.
Chiến dịch tiêm vaccine trẻ em.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Khởi động ngày 27 tháng 10.
Thành phố đang tiếp tục triển khai.
Ở các điểm tiêm trường học và tại cộng đồng.
Tổng số dự kiến là 870.000 trẻ.
Theo kế hoạch.
Mũi 1 sẽ được tiêm trong 5 ngày.
Và tiêm vét trong 2 ngày.
Phụ huynh ký giấy đồng thuận trước khi trẻ vào tiêm.
Quý vị và các bạn cũng cần đảm bảo an toàn.
Cho chính bản thân và gia đình.
bằng cách tiêm vaccine và thực hiện 5K theo quy định.
Chúc quý vị có một ngày làm việc hiệu quả.
Kính chào và hẹn gặp lại.